Cho 44 thí sinh, các bị cáo phải nhận tổng hình phạt gần 90 năm tù giam. Cụ thể, bị cáo Nguyễn Thị Hồng Nga, cựu chuyên viên phòng khảo thí và quản lý chất lượng, 15 năm tù về tội nhận hối lộ, 4 năm 6 tháng tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, tổng cộng 19 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Lò Văn Huynh, cựu trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng giáo dục, 15 năm 6 tháng tù về tội nhận hối lộ, 5 năm 6 tháng tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ, tổng hình phạt 21 năm tù.
Bị cáo Cầm Thị Bun Sọn, cựu phó trưởng phòng chính trị tư tưởng, Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La, nhận 6 năm tù về tội nhận hối lộ, 4 năm tù về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ, tổng hình phạt 10 năm tù.
Cùng tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong thi hành công vụ, bị cáo Trần Xuân Yến, cựu phó giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sơn La 9 năm tù, phạt tiền 50 triệu đồng. Bốn bị cáo khác bị phạt từ 24 tháng đến 8 năm tù.
Về tội đưa hối lộ, tòa tuyên phạt các bị cáo từ 8 đến 9 năm tù. Riêng Hoàng Thị Thành, cựu chủ tịch Hội Nông dân huyện Quỳnh Nhai 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo. Bị cáo Lò Thị Trường, trú tại thành phố Sơn La, 30 tháng tù nhưng cho hưởng án treo. Đồng thời hai bị cáo Thành và Trường được tuyên trả tự do tại tòa.

Để được giải quyết.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19, tính đến 18 giờ ngày hôm nay, Việt Nam đã có 43 ngày không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong ngày hôm nay đã có thêm một bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, sẽ tiếp tục được cách ly theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo.
Như vậy là đến thời điểm này thì đã có 279 bệnh nhân được chữa khỏi, chiếm 85% tổng số ca bệnh.
Tám bệnh nhân còn lại đang được điều trị tại 9 bệnh viện tuyến tỉnh, tuyến trung ương trong tình trạng sức khỏe cơ bản ổn định.
Trong đó bệnh nhân nam phi công người Anh đang điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy thành phố Hồ Chí Minh đã có những dấu hiệu khá hơn.
Bệnh nhân đã tỉnh, có phản xạ ho mạnh hơn và cử động được ngón tay, cơ hoành và cơ khác còn liệt.
Còn tại tỉnh Quảng Nam, tính đến 5 giờ chiều nay, 343 công dân Việt Nam trở về từ Đài Loan, Trung Quốc.
Đã được tiếp nhận và cách ly tại trường trung cấp Cảnh sát Nhân dân 5 ở xã Bình Nguyên, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Đây là lần đầu tiên tỉnh Quảng Nam tiếp nhận công dân Việt Nam trở về do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Ngay sau khi làm thủ tục nhập cảnh, các công dân đã được khám sàng lọc và đưa về khu cách ly tập trung.
Tỉnh Quảng Nam điều động cán bộ y tế của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh và Trung tâm Y tế huyện Thăng Bình tham gia làm việc.
Đồng thời yêu cầu Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh bảo đảm các điều kiện cơ sở vật chất, ăn nghỉ sinh hoạt cho người được cách ly.
Không tiếp nhận nhu yếu phẩm từ bên ngoài.
Đặc biệt, trên chuyến bay này thì hành khách chủ yếu là các thai phụ, trong đó có một người gần sinh.
Nên Sở Y tế tỉnh Quảng Nam đã bố trí xe cấp cứu túc trực 24 trên 24 giờ.
Đồng thời thành lập đội cấp cứu sản khoa để dự phòng trường hợp nếu như có người sinh tại khu cách ly sẽ tiến hành công tác đỡ đẻ.
Ngoài ra trên chuyến bay này có một trường hợp bệnh nặng.
Sau khi xuống máy bay đã được tách riêng cùng với gia đình để đưa vào bệnh viện cách ly điều trị.
Bảo vệ giới trẻ khỏi ảnh hưởng của việc quảng cáo và sử dụng thuốc lá.
Đó là chủ đề của Ngày Thế giới không thuốc lá.
Đồng thời cũng là chủ đề của lễ meeting hưởng ứng sự kiện này do Bộ Y tế tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Nhằm thông tin tới cộng đồng về tác hại của việc hút thuốc lá và phơi nhiễm với khói thuốc lá.
Không những hút thuốc lá điếu truyền thống, giới trẻ hiện nay còn thể hiện sự sành điệu qua việc sử dụng thuốc lá điện tử.
Theo các chuyên gia y tế, việc này ảnh hưởng xấu đến lối sống cũng như sức khỏe về lâu dài.
Bởi thực tế đã chứng minh, thuốc lá điện tử và thuốc lá thông thường.
Đều chứa chất nicotine, gây nghiện cao.
Mỗi một người đoàn viên, mỗi một người thanh niên, mỗi một người sinh viên.
Sẽ là một tuyên truyền viên trong cộng đồng để cùng nhau chung tay và phòng chống cái tác hại thuốc lá.
Nói chung và thuốc lá điện tử rồi thuốc lá nung nóng mà hiện nay các cái nhà sản xuất.
Các công ty trên thế giới họ đang nhằm vào cái giới trẻ này để có được một cái môi trường.
Chung tay vào việc ngăn chặn và đẩy lùi cái đại dịch.
Theo Bộ Y tế, bảo vệ thế hệ trẻ trước các tác hại của việc sử dụng thuốc lá.
Là việc làm cần thiết và quan trọng hiện nay.
Đây cũng là một cảnh báo khi mà ngành công nghiệp thuốc lá đang cố tình sử dụng chiến thuật tinh vi.
Quảng cáo thu hút giới trẻ dùng thuốc lá.
Vì thế, những người đã, đang và chưa hút thuốc lá thì không hút, không thử.
Không sử dụng thuốc lá thế hệ mới làm phương tiện cai thuốc lá.

Nếu đã hút thì nên dừng càng sớm càng tốt.
Thuế và giá các sản phẩm thuốc lá ở Việt Nam còn thấp.
Sản phẩm thuốc lá còn dễ tiếp cận.
Vì vậy tôi mong muốn trong thời gian tới, chúng ta còn cần nhiều nỗ lực trong việc phòng.
Chống tác hại của thuốc lá, đặc biệt là ngăn ngừa sử dụng thuốc lá trong giới trẻ.
Ví dụ sinh động nhất là gần đây, một quốc gia là nước Mỹ đã xảy ra nạn dịch tổn thương phổi cấp.
Khiến hơn 2.800 ca nhập viện và 68 ca tử vong.
Với thông điệp và những hành động cụ thể, lễ meeting được tổ chức nhằm tăng cường hơn nữa sự quan tâm của cộng đồng.
Và đẩy mạnh các hoạt động truyền thông rộng khắp, điển hình như tổ chức diễu hành đạp xe.
Phát động nhiều cuộc thi vẽ tranh tìm hiểu về tác hại của thuốc lá.
Từ bé giờ em chưa hút thuốc ạ. Là một đoàn viên thanh niên của trường Đại học Điện lực.
Thì em cũng khuyên các đoàn viên thanh niên và các bạn trẻ, học sinh sinh viên.
Thì chúng ta không nên hút thuốc lá, tại vì chúng ta ai cũng biết là thuốc lá rất hại.
Cho sức khỏe, đặc biệt là phổi của chúng ta và các bệnh về huyết áp, tim mạch.
Nếu mà có bạn bè hút, bạn bè xung quanh em hút thì em sẽ nhắc nhở họ để quảng bá.
Việc quảng bá việc không được hút thuốc lá và tác hại của nó.
Hơn lúc nào hết, cần đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền.
Giúp các bạn trẻ không bị lừa dối bởi quảng cáo gây hiểu nhầm là có loại ít hại cho sức khỏe.
Đồng thời, kêu gọi chính các bạn trẻ chủ động tích cực tham gia vào những hoạt động.
Này nhằm bảo vệ sức khỏe cho bản thân, gia đình và cộng đồng.
Thưa quý vị, nhằm giúp đỡ những người dân các tỉnh Điện Biên có hoàn cảnh khó khăn.
Được trả lại ánh sáng cho đôi mắt, Cục Truyền thông Công an Nhân dân phối hợp với Bệnh viện Mắt Hà Đông.
Sở Y tế Điện Biên cùng với các đơn vị liên quan đã tổ chức khám sàng lọc cho những người dân nơi đây.
Nhiều trường hợp mắt có bệnh lý cần thực hiện phẫu thuật đã được phát hiện.
Và chỉ định nhanh chóng hoàn tất các thủ tục trước khi tiến hành phẫu thuật.
Ngay từ sáng sớm, hơn 100 người dân đã tập trung để làm hồ sơ thủ tục theo yêu cầu.
Phần lớn họ là những người cao tuổi, có hoàn cảnh khó khăn ở các huyện vùng sâu, vùng xa của tỉnh Điện Biên.
Với nhiều người, đây là lần đầu tiên nhận được sự hỗ trợ y tế.
Được các y bác sĩ của Bệnh viện Mắt Hà Đông hướng dẫn tận tình, người dân đã không còn cảm thấy bỡ ngỡ.
Cũng quyết tâm là lần này đi mổ và cũng được các anh các chị là.
Đón tiếp và đồng thời là hướng dẫn cho đầu đuôi để chân thành cảm ơn các đội ngũ bác sĩ này, rồi các đơn vị tài trợ.
Giả sử bà ấy không biết tiếng, không biết chữ nhưng mà họ cũng nói rõ cho. Cảm ơn bác sĩ nhiều.
Đối với các y bác sĩ Bệnh viện Mắt Hà Đông, đến với Điện Biên.
Họ không chỉ đem theo y thuật của mình để cứu chữa người bệnh.
Mà còn đem theo lòng nhiệt huyết giúp đỡ người dân giảm bớt tâm lý lo lắng.
Cũng như cung cấp cho người dân những kiến thức cần thiết.
Trong các bước kiểm tra sức khỏe, làm thủ tục trước ca mổ.
Đôi khi thì trong những cái ánh mắt cử chỉ nhìn với bệnh nhân.
Những hành động cầm tay bệnh nhân hay là động viên bệnh nhân đã là đi với những công việc như này.
Thì chúng tôi cảm thấy rất là phấn khởi.
Gần như cái sự mệt mỏi nó mất đi, thay vào đó là những niềm vui thôi.
Bà con trên đây thì cũng rất là mong muốn được chúng tôi quan tâm đến cái công tác chăm sóc mắt.
Cũng là một cái tỉnh tương đối xa.
Nhiều bệnh nhân thì cũng thị lực rất là kém.
Chúng tôi cũng mong muốn là đem tất cả những khả năng và của mình để đem lại ánh sáng cho bệnh nhân.
Các hoạt động thiện nguyện trong chương trình Hành trình tri ân nói riêng.
Và những hoạt động giúp đỡ người dân vùng cao nói chung là những viên gạch quý.
Giúp xây dựng những cây cầu nối vòng tay, trao yêu thương đến người bệnh.
Các y bác sĩ của Bệnh viện Mắt Hà Đông luôn cố gắng hết mình.
Đảm bảo các bệnh nhân khó khăn được hướng dẫn đầy đủ, cụ thể.
Cũng như chăm lo tinh thần cho người dân trước và sau khi thực hiện phẫu thuật.
Góp phần tạo nên những ca mổ mắt thành công.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết cuộc thi viết.
Tìm hiểu luật an ninh mạng trong công an nhân dân.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại hội nghị.
Dự hội nghị còn có đại diện các cơ quan của Quốc hội, Ban Tuyên giáo Trung ương.
Văn phòng Chính phủ, Bộ Tư pháp, Bộ Quốc phòng, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, đại diện công an các đơn vị địa phương.
Sau một năm triển khai, cuộc thi tìm hiểu luật an ninh mạng đã trở thành một đợt sinh hoạt chính trị sôi nổi thiết thực.
Được đông đảo cán bộ chiến sĩ lực lượng công an nhân dân nhiệt tình hưởng ứng tham gia.
Thông qua cuộc thi, nhận thức, hiểu biết về an ninh mạng của các cán bộ chiến sĩ.
Học sinh các trường Công an Nhân dân đã được nâng cao, góp phần thực hiện có hiệu quả việc nghiên cứu xây dựng pháp luật trong lĩnh vực an ninh mạng.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội. Nhóm chúng em cảm thấy rất là xúc động, vinh dự và tự hào khi bài dự thi của chúng em với chủ đề là những trang sách tựa mình bên giá súng đã được ghi nhận và được trao giải đặc biệt. Nhưng chúng em còn vui mừng và tự hào hơn khi mình.
Có thể đóng góp một phần công sức nhỏ bé vào công tác tuyên truyền luật pháp Việt Nam nói chung cũng như là tuyên truyền luật an ninh mạng sâu rộng trong quần chúng nhân dân. Qua cuộc thi này, chúng tôi cũng đã có một cái cơ hội tốt và đã tận dụng cơ hội đó để nhanh chóng đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền.
Và nhất là đưa luật an ninh mạng vào trong toàn thể cán bộ giáo viên của học viện để nâng cao chất lượng hiệu quả công tác giảng dạy, nghiên cứu khoa học và đào tạo học viên.
Tại hội nghị, Thượng tướng Bùi Văn Nam đã trao bằng khen của Bộ Công an cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác tổ chức cuộc thi.
Ban tổ chức đã trao giải đặc biệt cho đội thi mang tên Công lý của Học viện Chính trị Công an Nhân dân, một giải nhất, 10 giải nhì, 20 giải ba, 50 giải khuyến khích và 7 giải phụ cho 88 tác giả.
Nhóm tác giả có tác phẩm dự thi xuất sắc nhất trong tổng số gần 123.300 tác phẩm tham gia cuộc thi.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thượng tướng Bùi Văn Nam chúc mừng cuộc thi đã thành công tốt đẹp và yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Tiếp tục tổ chức nghiên cứu, tìm hiểu và tuyên truyền về luật an ninh mạng một cách toàn diện và cụ thể hơn nữa.

Thứ trưởng Bùi Văn Nam cũng đề nghị ban tổ chức cuộc thi tiếp tục tiến hành tổng kết, rút ra những bài học kinh nghiệm để vận dụng vào các cuộc thi khác của lực lượng công an nhân dân.
Các nhà trường Công an Nhân dân tổ chức rà soát, sửa đổi, bổ sung, biên soạn giáo trình, tài liệu nghiên cứu giảng dạy cho phù hợp với luật và các văn bản hướng dẫn thi hành.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Hội đồng xét tặng danh hiệu Nhà giáo Nhân dân, Nhà giáo ưu tú cấp Bộ Công an đã họp và thảo luận, tiến hành bỏ phiếu lựa chọn các nhà giáo, cán bộ quản lý giáo dục có đủ tiêu chuẩn đề nghị xét tặng danh hiệu Nhà giáo Nhân dân, Nhà giáo ưu tú lần thứ 15 năm 2020.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Hội đồng chủ trì phiên họp.
Năm 2020, Bộ Công an có tổng số.
Hồ sơ ứng viên, trong đó có 2 ứng viên đề nghị xét tặng danh hiệu Nhà giáo nhân dân và 17 ứng viên đề nghị xét tặng danh hiệu Nhà giáo ưu tú.
Với tinh thần làm việc khẩn trương, nghiêm túc, khách quan, sau khi cân nhắc, thảo luận, rà soát chặt chẽ từng trường hợp, hội đồng đã cho ý kiến và tiến hành bỏ phiếu lựa chọn 10 nhà giáo, cán bộ quản lý giáo dục có đủ tiêu chuẩn đề nghị xét tặng danh hiệu nhà giáo ưu tú.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành, Chủ tịch Hội đồng đề nghị Thường trực Hội đồng khẩn trương hoàn thiện thủ tục, hồ sơ của các ứng viên đủ tiêu chuẩn xét tặng danh hiệu Nhà giáo ưu tú của Bộ Công an năm 2020, trình Hội đồng xét tặng danh hiệu cấp nhà nước xem xét quyết định. Đồng thời đề nghị thời gian tới, Cục Đào tạo, các đơn vị chức năng của Bộ và các học viện, trường Công an Nhân dân có cơ chế chính sách để ngày càng có nhiều hơn các đồng chí cán bộ giảng viên trong Công an Nhân dân có đủ điều kiện, tiêu chuẩn.
Tặng danh hiệu Nhà giáo nhân dân, Nhà giáo ưu tú. Còn tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, chiều qua, Bộ Công an tổ chức hội nghị hội ý nghiệp vụ với một số tỉnh thành miền Trung. Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Hội nghị đã được các cục nghiệp vụ báo cáo tổng hợp tình hình về kết quả đạt được và những khó khăn vướng mắc trong việc thực hiện ba chuyên đề của Bộ Công an.
Đó là xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, tình hình bố trí công an chính quy về đảm nhiệm chức danh công an xã và chuyên đề về vận động người dân tự nguyện giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ tại một số tỉnh thành phố miền Trung.
Đại diện lãnh đạo công an một số tỉnh miền Trung đã tham luận một số vấn đề nhằm kịp thời tháo gỡ những khó khăn để việc thực hiện các chuyên đề này mang lại hiệu quả cao nhất.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an đã ghi nhận, đánh giá cao sự nỗ lực cố gắng của công an các tỉnh trong việc thực hiện ba đề án.
Đồng chí Thứ trưởng cũng đã trực tiếp chỉ đạo giải quyết một số khó khăn trước mắt trong việc triển khai thực hiện các chuyên đề, đồng thời nhấn mạnh công an các tỉnh cần tập trung lực lượng để hoàn thành các chuyên đề đúng thời gian, tiến độ đề ra.

Đồng chí Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an đã khen thưởng một số đơn vị thuộc Công an tỉnh Quảng Bình vì có thành tích phá chuyên án, bắt 3 đối tượng, thu giữ hơn 200 kg thuốc nổ.
Thuận của nhân dân, chính quyền các địa phương, lực lượng công an chính quy về xã đã góp phần chuyển hóa nhiều điểm nóng phức tạp về an ninh trật tự. Với kết quả triển khai nhiệm vụ thì bước.

Dù còn nhiều khó khăn về nơi ăn, chốn nghỉ, địa bàn công tác, lực lượng công an xã ở tỉnh Nam Định nói riêng và cả nước nói chung đang tiếp tục chủ động, mưu trí, tham mưu cho cấp ủy, chính quyền xã xử lý dứt điểm các vụ việc phát sinh, phòng ngừa tội phạm, bảo đảm bình yên trong mỗi thôn xóm, làm điểm tựa vững chắc cho quần chúng nhân dân.